Tổ chức cai nghiện ma túy và quản lý người sau cai nghiện ma túy là một trong những nhiệm vụ hết sức quan trọng hiện nay ở các địa phương.
Trong đó mô hình cai nghiện và quản lý người sau cai nghiện tại phường 21, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh là một điểm sáng cần được nhân rộng.
Ghi nhận sau đây của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Phường 21, quận Bình Thạnh, trước đây là một trong những điểm nóng về ma túy ở thành phố Hồ Chí Minh.
Điển hình như hẻm 18, hẻm 72 đường Xô Viết Nghệ Tĩnh. Nơi đây, từ trước giải phóng là những tụ điểm phức tạp về buôn bán ma túy, với hàng trăm con nghiện, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến trật tự an toàn xã hội.